Bản tin của Bộ Y tế về tình hình dịch bệnh COVID-19 từ 12 h đến 18 h ngày hôm nay.
Việt Nam có 136 ca mắc mới, trong đó 133 ca được ghi nhận trong nước tại Bắc Giang là 62 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh 62, Bắc Ninh 6, Hà Tĩnh 2, Lạng Sơn 1, trong đó 131 ca được phát hiện trong khu cách ly.
Hoặc khu đã được phong tỏa, 3 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Tây Ninh.
Như vậy là ngày hôm nay Việt Nam đã ghi nhận thêm 515 ca mắc mới.
Trong đó có 503 ca được ghi nhận trong nước. Cụ thể Bắc Giang là 327 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh 137 ca, Tiền Giang 13, Bắc Ninh 12, Bình Dương 7, Hà Tĩnh 4, Lạng Sơn 2, Nghệ An 1.
Trong số này 495 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Hai ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Hà Nội là 4 ca, Tây Ninh 3, Quảng Nam 2, Khánh Hòa 1, Kiên Giang 1, Hòa Bình 1.
Cũng trong ngày hôm nay thì có thêm 63 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.